Canada tuyên bố sẽ không áp thuế chống trợ cấp với sản phẩm thép chống ăn mòn nhập khẩu từ Việt Nam.
Đồng thời điều chỉnh thuế chống bán phá giá xuống còn 2,3% đến 16.
Cho các doanh nghiệp hợp tác đầy đủ trong quá trình điều tra vụ việc.
Quyết định trên được đưa ra sau quá trình điều tra vụ việc từ tháng 11 năm 2000.
Trên cơ sở thông tin do chính phủ Việt Nam cung cấp.
Cơ quan chức năng của Canada đã kết luận chính phủ Việt Nam không trợ cấp cho các doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu thép chống ăn mòn.
Do đó sẽ không áp thuế chống trợ cấp với mặt hàng này.
Bộ Công Thương đã đề nghị cơ quan có thẩm quyền của Canada giữ nguyên quyết định và tính toán lại biên độ phá giá.
Trên cơ sở tuân thủ chặt chẽ các quy định về phòng vệ thương mại của WTO và Canada.
Theo Bộ Công Thương, hiện Canada đang đánh giá về thiệt hại đối với ngành sản xuất trong nước.
Nên mức thuế chống bán phá giá cuối cùng sẽ được công bố.
Vào ngày 13 tháng 11 tới đây, trong trường hợp kết luận không có thiệt hại.
Canada sẽ không áp thuế chống bán phá giá với thép chống ăn mòn của Việt Nam.